hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội sau khi được trải nghiệm các sản phẩm du lịch đêm của Hà Nội vừa qua. Trong đó.
nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ một số bài học kinh nghiệm về phát triển du lịch

khi đến với hà nội cũng như chính người dân thủ đô
Chặt chém, chèo kéo khách hay giữ gìn vệ sinh môi trường cần phải được quan tâm. Có như vậy mới hạn chế được những trải nghiệm không ấn tượng với các du khách khi đến với Hà Nội cũng như chính người dân thủ đô. Đâu đó vẫn còn thấy tình trạng mua ép giá, tranh giành khách.
Nhất là tại một số khu vực trên phố, nơi vốn dĩ đất chật người đông.
Nếu không quản lý tốt thì sẽ dễ gây phản cảm.
Thực sự là mình hơi lo ngại đến các vấn đề liên quan tới môi trường.
Như vẫn có người vô tư xả rác bừa bãi, nhà vệ sinh không có hoặc có nhưng không đảm bảo vệ sinh, văn minh.
Cải thiện được những điều này thì mình nghĩ không có lý do gì khách du lịch không đến Hà Nội.
Ngay cả bản thân mình cũng thích.
Được cảm giác vệ sinh sạch sẽ khi đi thưởng lãm.
Hà Nội làm du lịch về lịch sử quá giỏi.
Rất mong các nơi khác có thể học hỏi và thiết kế nhiều tour như vậy.
Vì lịch sử Việt Nam trải dài khắp đất nước.
Hà Nội về đêm hiện đã có thêm rất nhiều địa điểm thú vị để bạn có thể trải nghiệm.
Hãy đến và cảm nhận những điều mới mẻ đối với các sản phẩm du lịch đêm.
Và chia sẻ với chúng tôi những trải nghiệm độc đáo trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.